Dân hẳn tự giác hết, còn mình giám sát, hướng dẫn. Anh Hải không nản lòng, bà con sẽ không nản chí.
Sự quyết tâm của anh đã truyền đi nguồn cảm hứng mãnh liệt.
Để đồng bào Vân Kiều nơi đây thêm tin vào con đường mình đang đi.
Giờ nhà nào cũng có vài hecta rừng và đôi ba con trâu, con bò.
Từ một làng nhỏ chỉ có ba hộ.
Giờ đây Tà Lao đã có gần 90 gia đình tề tựu sinh sống.
Mình là thế hệ trẻ sau.
Lấy anh Hải để làm tấm gương.
để làm tâm vương
Sau này xây dựng lập nghiệp cho dân bản mình phát triển hơn.
Nếu mà không có anh Hải là chắc bây giờ dân bản mình.
Cũng không có những cuộc sống như hôm nay đâu.
Tôi rất là tự hào cái chỗ mà bà con tôi làm được.
Và trong đó có đồng chí đảng viên là đồng chí Lê Xuân Hải.
Từ đó là góp phần vào công tác xóa đói giảm nghèo.
Cũng như là hoàn thiện các cái chỉ tiêu về xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Chỉ còn vài ngày nữa.
Cây cầu treo sẽ được hoàn thành.
Người dân sẽ lại được sản xuất sinh hoạt bình thường.
Trong tâm trí của những bà con Vân Kiều.
Tà Lao có được như hôm nay.
Phần nhiều nhờ ở anh Hải.
Một đảng viên trẻ, một cánh chim đầu đàn.
Ngày rời bản, chúng tôi hỏi anh ước mong gì cho Tả Lao.
Câu trả lời của anh giản dị đến nao lòng.
Mong ước lớn nhất của tôi.
Mà đâu phải riêng tôi nữa.
Mà chắc có lẽ đây là cũng một.
Tấm lòng của bà con đây.
Là ước mơ có một cầu.
Có cầu tràn đó để bà con để sản xuất.
mình vừa cắn bụng
chưa làm được gì cho dân
Bà con nó quá khổ.
Rất quan tâm rất nhiều.
Mình là một người đảng viên.
Cái nào vượt khả năng của mình.
Đồ ấy là phải nhờ nhà nước.
Cái nào mà cái thể mình làm được.
Bà con mình làm được.
Khooj ib lawm.